các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch Hà Nội lĩnh tổng mức án tổng cộng là 13 năm tù. Mới đây, có rất nhiều khán giả đã gửi câu hỏi về cho chúng tôi, muốn biết được hình phạt nhẹ nhất.
Cũng như bản án kịch khung dành cho cựu chủ tịch trong vụ án thứ ba này ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi thông tin ngay sau đây.
Ngay từ đầu phiên tòa, công tác đảm bảo an ninh trật tự tại phiên tòa xét xử ông Nguyễn Đức Trung.
Nguyên Chủ tịch UBND tp Hà Nội được thắt chặt nghiêm ngặt.
Những người tham gia tố tụng phải có giấy triệu tập và đeo khẩu trang phòng chống covid mười chín.
Khoảng 7 giờ 40 phút, bốn xe đặc trùng đưa các bị cáo tới phiên tòa.
Do thời tiết Hà Nội ngày hôm nay 27 tháng 12 rét đậm nên các bị cáo đến tòa mặc ấm, áo dày.
Đáng chú ý là tại phiên tòa này, theo thông báo từ thư ký của phiên tòa.
Bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của ông Nguyễn Đức Trung, là người làm chứng, đã có đơn xin vắng mặt tại phiên tòa.
Phiên xét xử sơ thẩm xét xử cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng 6 đồng phạm.
Với cáo buộc giúp liên danh Nhật Cường, Đông Kinh trúng thầu trái quy định.
Cựu Chủ tịch Hà Nội bị đưa ra xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sáu bị cáo Nguyễn Văn Tứ, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội, Phạm Thị Kim Tuyến.
Cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội; Phạm Thị Thu Hường.
Cựu tránh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội, Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh, công ty Đông Kinh.
Võ Việt Hùng, cựu giám đốc Công ty Đông Kinh, Nguyễn Tiến Học, cựu phó giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Bị truy tố xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Được biết, phiên xử dự kiến diễn ra liên tục trong 5 ngày từ ngày 27 đến 31 tháng 12.
Cùng với đó, vị luật sư cũng trình bày trước phiên tòa đã có đơn xin mang vật chứng là chiếc iPad.
Do gia đình bị cáo Nguyễn Đức Trung cung cấp. Bởi vì chiếc iPad này có cài email trunghinhsu.com.
Và đây là vật chứng quan trọng muốn giao nộp cho hội đồng xét xử.
Ngay sau đó, hội đồng xét xử đã chấp nhận đề nghị này, sẽ trao đổi với bộ phận an ninh cho phép mang chiếc iPad vào chiều nay.
Hai vụ án trước, ông Nguyễn Đức Trung đều nhận mức án dưới mức thấp nhất của khung hình phạt.
Lần này, ông bị truy tố với tội danh có định khung hình phạt thấp nhất là cải tạo.
Không giam giữ đến 3 năm.
Đây là vụ án thứ ba khiến ông Nguyễn Đức Trung phải hầu tòa.
Trước đó, cựu Chủ tịch Hà Nội đã phải nhận 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Và 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt là 13 năm tù.
Ở cả hai vụ án, ông Trung đều được nhận mức án dưới mức thấp nhất của khung hình phạt.
Tại vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước, cựu Chủ tịch Hà Nội bị truy tố theo khoản 3, điều 337 Bộ luật hình sự.
Có khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Tháng 12 năm 2020, tòa án cấp sơ thẩm đã đưa khung hình phạt xuống khoảng 2.
Tuyên ở mức thấp nhất của khung hình phạt này là 5 năm tù.
Trong vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C vừa diễn ra vào đầu tháng

Ông Trung bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự, có khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Khép lại phiên tòa, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung mức án 8 năm tù.
Tại vụ án được đưa ra xét xử ngày hôm nay, cựu Chủ tịch Hà Nội bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, theo quy định tại khoản 1 điều 281 Bộ luật hình sự năm 1995.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Đức Trung thực hiện hành vi phạm tội tại thời điểm trước khi Bộ luật hình sự năm 2015 có hiệu lực.
Do Điều 281 khoản 1 Bộ Luật Hình sự năm 1999 quy định có lợi hơn so với Điều 356 khoản 1 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Nên căn cứ theo Điều 7 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và Nghị quyết số 41/2017 QH.
Ngày 20 tháng 6 năm 2017.
Hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, theo quy định tại Điều 281 khoản 1 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Cũng theo cáo trạng, quá trình điều tra, các bị cáo đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Nên được xem xét tình tiết giảm nhẹ quy định tại điểm S khoảng 1 điều 51 Bộ luật hình sự.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang.
Nhân dân, quá trình công tác được tặng thưởng nhiều bằng khen nên được xem xét tình tiết giảm nhẹ.
Theo quy định tại điểm 5, 10 khoảng 1 điều 51 Bộ luật hình sự.
Khoảng 1 điều 281 Bộ luật hình sự năm 1999 có định khung hình phạt là cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Vậy bản án nào sẽ được dành cho cựu Chủ tịch Hà Nội?
Chúng ta hãy cùng chờ đến cuối phiên xét xử này, kéo dài đến ngày 31 tháng 12.
Quý vị nhé.
Vâng, trước đó thì Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cho hay, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Vừa gửi đơn kháng cáo có liên quan đến vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C sau khi lĩnh bản án 8 năm.
Vậy ông Nguyễn Đức Trung kêu oan và kháng cáo những gì?
Thưa quý vị, tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về đại án liên quan đến ông Nguyễn Đức Trung.
Tin từ Tòa Nhân dân tp Hà Nội cho hay, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Vừa gửi đơn kháng cáo.
Liên quan đến vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C.
Được tòa án cấp sơ thẩm tuyên án dưới mức thấp nhất so với khung hình phạt do Viện Kiểm sát truy tố.
Cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung vẫn đệ đơn kháng cáo kêu oan.
Theo đó, ông Nguyễn Đức Trung cho rằng bản án sơ thẩm tuyên buộc ông phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ là oan.
Chi tiết nội dung kháng cáo, ông Trung cho hay, ông và các luật sư bào chữa sẽ cung cấp bổ sung.
Cho Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội trong quá trình đưa vụ án ra xét xử phúc thẩm.
Trước đó, tại bản án sơ thẩm được tuyên ngày 13 tháng 12, ông Trung nhận mức án 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang, cựu giám đốc công ty Arctic, lĩnh 4 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc Công ty Thoát nước Hà Nội, lĩnh 4 năm tù.
Đáng chú ý, mức án của cả ba bị cáo đều dưới mức thấp nhất của khung hình phạt.
Mà các bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố.
Cụ thể, ba bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại khoản 3, điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015 có khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Đây là vụ án thứ hai ông Nguyễn Đức Trung được tuyên án dưới mức thấp nhất của khung hình phạt theo truy tố.
Trước đó ông Trung bị truy tố về cáo buộc chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Theo khoản 3 điều 337 Bộ luật hình sự, có khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Tháng 12 năm 2020, tại tòa sơ thẩm, ghi nhận nhiều tình tiết giảm nhẹ của ông Trung.
Hội đồng xét xử đã đưa khung hình phạt xuống khoản 2, tuyên ở mức thấp nhất của khung hình phạt này là 5 năm tù.
Tại vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C, hội đồng xét xử đã căn cứ tính chất, mức độ, hậu quả hành vi.
Vai trò, thái độ, các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của các bị cáo.
Từ đó áp dụng điều 54 Bộ luật hình sự để áp dụng mức hình phạt dưới mức thấp nhất.
Của khung hình phạt đối với tất cả các bị cáo.
Ông Nguyễn Đức Trung và những lời sau cùng đắng chát.
Trước đó, trong phiên tòa xét xử vụ mua chế phẩm Redoxy 3C được quyền nói lời sau cùng.
Ông Nguyễn Đức Trung trình bày, trong thời gian công tác, khi đương nhiệm.
Năm 2016, bị cáo được điều động giữ trọng trách là người đứng đầu chính quyền thành phố.
Với mong muốn cống hiến cho thủ đô, không bao giờ suy nghĩ tư lợi, đem về cho gia.

Dành thời gian để điểm lại những thành tựu cống hiến của bản thân cho thành phố Hà Nội.
Bị cáo trình bày, từ quá trình điều tra, bị cáo chưa bao giờ từ bỏ trách nhiệm cá nhân.
Thiệt hại trong vụ việc này ảnh hưởng trực tiếp lên cá nhân gia đình bị cáo khi bố già đã 85 tuổi.
Còn bản thân bị cáo mắc bệnh ung thư.
Ông Nguyễn Đức Trung cho rằng, từ bản kết luận điều tra đến cáo trạng đều chưa thuyết phục được bị cáo.
Mong hội đồng xét xử xem xét thấu đáo trên tinh thần nội quy, quy chế.
Các luật liên quan.
Ông Trung trình bày, rõ ràng kết quả chúng tôi làm công khai, minh bạch.
Chẳng lẽ những việc công khai minh bạch như vậy tôi có đủ gan dạ, đủ mưu trí, đủ độ trơ?
Đến mức để âm mưu vụ lợi đưa ra công khai để mọi người giám sát như vậy hay không?
Trong lời nói sau cùng của mình, bị cáo Nguyễn Đức Trung tha thiết mong hội đồng xét xử xem xét thấu tình đạt lý.
Những nội dung mà bị cáo đã nêu trong kiến nghị khiếu nại.
Giọng xúc động, ông Trung nói.
Không biết còn có cơ hội được đưa bố mẹ đi về thế giới bên kia hay không.
Nói lời sau cùng, bị cáo Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội trình bày.
Trong vụ án này, bị cáo không có động cơ vụ lợi, không có động cơ nào khác.
Tất cả việc làm đều vì lợi ích tập thể, với mục tiêu hoàn thành nhiệm vụ chính trị mà thành phố giao cho.
Cựu tổng giám đốc công ty thoát nước khẳng định luôn đặt sức khỏe người lao động lên hàng đầu.
Do đó, bị cáo mong muốn áp dụng công nghệ mới để bảo vệ môi trường cho thủ đô, bảo vệ sức khỏe người lao động.
Ông Hùng mong hội đồng xét xử xem xét tới việc bị cáo có vị trí thứ yếu trong vụ án.
Mong hội đồng xét xử đánh giá động cơ, mục đích của bị cáo.
Qua đây, bị cáo xin chịu trách nhiệm trước mọi người.
Từ Ubnd tp Hà Nội đến các sở ngành, các cá nhân liên quan.
Mong hội đồng xét xử xem xét trong quá trình điều tra.
Bị cáo đã phối hợp tích cực với cơ quan điều tra.
với động cơ không vụ lợi. Lời của bị cáo Hùng.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic, trong lời nói sau cùng mong hội đồng xét xử xem xét công minh.
Bị cáo cho hay, tâm trạng của mình không ổn định.
Bị sốc khi vướng vào vụ án này và luôn tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Trước đó trong phần tranh luận.
Sau khi luật sư của ông Nguyễn Đức Trung công bố việc gia đình bị cáo nộp 10 tỷ đồng.
Tại Cục Thi hành án.
Dân sự tp Hà Nội, đại diện Viện Kiểm sát thay đổi đề nghị.
Đối với cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị lại mức án đối với ông Trung.
Từ 10 đến 12 năm tù thành 8 đến 10 năm tù.
Đối với hai bị cáo Võ Tiến Hùng và Nguyễn Trường Giang.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ nguyên mức án đề nghị là 6 đến 7 năm tù.
Chiều 13 tháng 12, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Bị phạt 8 năm tù với cáo buộc để công ty gia đình.
Mua chế phẩm Redoxy 3C về bán cho thành phố.
Tổng hợp với bản án trước, ông Nguyễn Đức Trung phải chấp hành 13 năm tù.
Về dân sự, ba bị cáo phải liên đới bồi thường 36,1 tỷ đồng.
Cho nguyên đơn dân sự là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội.
Trong đó, ông Trung 25 tỷ đồng, Giang 7,1 tỷ đồng và Hùng 4 tỷ đồng.
Ông Trung được khấu trừ 10 tỷ đồng đã nộp, Giang được trừ 1 tỷ đồng.
Tòa tiếp tục kê biên các tài sản để đảm bảo.
Vụ thi hành án, hội đồng xét xử không áp dụng hình phạt bổ sung.
Bản án sơ thẩm nhận định chủ trương, mục đích làm trong sạch môi trường thủ đô.
Trong đó có công tác xử lý nước sông hồ là đúng và rất tốt.
Việc tổ chức đoàn tham quan, mời chuyên gia khảo sát, lấy mẫu về thử nghiệm.
Nhằm tạo ra sản phẩm dành riêng cho Hà Nội cũng là chủ trương đúng.
Tuy nhiên, cách thức quy trình triển khai của các bị cáo là sai trái.
Không trong sáng, có hành vi vụ lợi.
Đây là vụ án có đồng phạm.
Song là đồng phạm giản đơn.
Các bị cáo không có sự bàn bạc, phân công nhưng đều tiếp nhận ý chí của nhau để phạm tội.
Vụ án gây hậu quả nghiêm trọng, lãng phí, thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Là mối lo ngại gây bức xúc cần phải loại bỏ.
Việc đưa các bị cáo ra xét xử là cần thiết, thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Tòa xác định ông Trung phải chịu trách nhiệm chính với vai trò là người đứng đầu.
Ông Trung đã quyết định mua chế phẩm Redoxy 3C trái pháp luật.
Và phân công trái quy định.
Để công ty của gia đình hưởng lợi.
Hơn nữa, ông Trung còn chỉ đạo thuộc cấp là bị cáo Hùng.
Mua chế phẩm trái tinh thần và trái với chính chỉ đạo của bị cáo.
Theo bản án, ông Trung với cương vị là người đứng đầu thành phố.
Đã đề nghị công ty Watchwater Đức nghiên cứu chế phẩm Redoxy 3C.
Để làm sạch nước ao hồ cho Hà Nội.
Ông mong muốn đây là sản phẩm độc quyền của thành phố và Watch Water.
Sau đó đồng ý bán giá ưu đãi 8,5 euro một kg.
Sau khi thử nghiệm 100 kg chế phẩm đầu tiên, ông Trung chỉ đạo miệng.
Tổng Giám đốc Võ Tiến Hùng giao mua chế phẩm Redoxy 3C.
Qua công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Công ty Arctic do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Là vợ của ông Trung thành lập, góp 5 tỷ đồng.
Nhưng để Giang cùng một người khác đứng tên.
Bởi thế tòa xác định đây là công ty gia đình của ông Trung.
Cựu chủ tịch thành phố còn ban hành thông báo đàm phán mua độc quyền chế phẩm từ Đức.
Nhưng lại chỉ đạo ông Hùng không mua trực tiếp với giá ưu đãi mà mua thông qua Arctic.
Chế phẩm Redoxy 3C được sản xuất theo đơn đặt hàng của Hà Nội.
Nhưng sau đó công ty Watchwater lại ký văn bản thỏa thuận để công ty Arctic phân phối độc quyền. Năm 2016 đến
Mười chín theo chỉ đạo và được ông Trung tạo điều kiện.
Arctic đã nhập khẩu hơn 489.000 kg chế phẩm Redoxy 3C với chi phí hơn 115 tỷ đồng.
Architect bán lại cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội với giá hơn 151 tỷ đồng.
Hành vi mua bán lòng vòng của hai công ty đã khiến cho Hà Nội bị thiệt hại 36,1.
Tỷ đồng. Trong 2 ngày xét xử trước đó, ông Trung không nhận tội.
Cựu chủ tịch cho rằng không chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước mua chế.
Phẩm thông qua công ty Arctic. Hơn nữa, mọi việc ông làm chỉ là muốn nước sông hồ ở Hà Nội sạch sẽ.
Có lợi cho nhân dân.
Trước thời điểm thử nghiệm chế phẩm Redoxy 3C, thành phố chưa bao giờ cấp ngân sách để xử lý.
Đồng loạt sông hồ, cùng lắm chỉ có ngân sách để Sở Tài nguyên và Môi trường hút bùn, vớt rác ở 8 hồ trung tâm.
Về cáo buộc để công ty gia đình mua chế phẩm, ông Trung nhiều lần khẳng định bản thân chưa bao.
Giờ đặt vấn đề với Giang là cho ông gửi phần trăm vào công ty Arctic để hưởng lợi.
Ông phản bác cáo buộc của Viện Kiểm sát rằng Arctic là công ty gia đình.
Làm ảnh hưởng tới uy tín của bản thân ông và gia đình, vợ con.
Từ năm 2016, giữ chức người đứng đầu của thành phố, ông chỉ luôn nghĩ làm những gì tốt nhất cho.
Thủ đô, chứ không màng tư lợi mà gây thiệt hại cho nhà nước. Bị cáo Võ Tiến Hùng không chối tội.
Song nhiều lần khẳng định làm đúng quy trình, không vụ lợi. Chủ trương nhân rộng công nghệ xử lý nước.
Thải với Redoxy 3C là chủ trương tập thể. Ông cùng đồng nghiệp làm với tinh thần xây dựng, cầu tiến và kết quả.
Hết sức tích cực. Viện kiểm sát có những sai lầm khi đánh giá việc mua bán là trái quy định, nên mong.
Hội đồng xét xử đánh giá khách quan. Được đánh giá là thành khẩn khai báo, bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Cho hay, đứng tên công ty Arctic nhưng không tham gia góp vốn, không mua bán cổ phần. Mọi việc anh.
Làm đều do ông Trung và vợ là bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa nhờ. Các công việc ở công ty, trong đó có.
Thương vụ mua bán chế phẩm với thành phố, Giang cũng làm theo sự chỉ đạo của ông Trung.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về vụ án này. Để tiếp tục theo dõi, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất.
Xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.